Liên quan đến vụ xe chở rác va chạm với hai xe máy đi ngược chiều trên cao tốc Nội Bài Lào Cai làm 4 thanh thiếu niên tử vong.
Vào ngày hôm nay, Chủ tịch UBND tỉnh Lào Cai đã có văn bản chỉ đạo yêu cầu xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm theo quy định của pháp luật.
Để khắc phục hậu quả của vụ tai nạn giao thông, ngăn chặn kịp thời không để xảy ra các vụ tai nạn giao thông tương tự.
Chủ tịch UBND tỉnh, trưởng ban an toàn giao thông tỉnh yêu cầu Ban an toàn giao thông tỉnh.
Sở Giao thông Vận tải, các sở ngành địa phương kịp thời tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ, động viên gia đình các nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn giao thông.
Công an tỉnh chỉ đạo lực lượng công an khẩn trương điều tra xác minh làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra tại km 261 700 cao tốc Nội Bài Lào Cai và xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm theo quy định của pháp luật.
Đồng thời chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trên các tuyến đường thuộc địa bàn quản lý, đặc biệt là các hành vi vi phạm chạy quá tốc độ, vi phạm về nồng độ cồn.
Chưa đủ tuổi để điều khiển phương tiện, lạng lách đánh võng.